Nếu không nói là bị ô nhiễm nặng.
Phát triển các nhà máy xí nghiệp để phát triển quê hương đất nước là việc làm cần thiết trong thời kỳ hội nhập kinh tế.
Nhưng xây dựng nhà máy theo kiểu đốt cháy giai đoạn để xảy ra hậu quả ô nhiễm môi trường, vùi lấp lúa của bà con nhân dân thì rõ ràng rất cần suy nghĩ lại.
Nếu ai cũng như ông chủ của nhà máy VNT 19 thì người dân còn nhiều bức xúc.
Chúng ta sẽ cùng đến với các tin tức giao thông trong nước và quốc tế đáng chú ý.
Chiếc ghe chở 94 tấn vôi trên dòng kênh Tẻ, đoạn thuộc phường Tân Kiềng của quận 7 thành phố Hồ Chí Minh vừa bất ngờ bị chìm vào chiều ngày hôm qua.
Rất may ba người trên ghe đã kịp thời nhảy xuống sông, bơi vào bờ thoát nạn.
Khoảng 13 giờ, chiếc ghe có tải trọng 106 tấn chở theo 94 tấn vôi do tài công tên Tuấn điều khiển.
Khi ghe đi qua địa bàn phường Tân Kiểng.
Quận 7 tp hcm thì bất ngờ bị phá nước khiến nước tràn vào khoang máy.
Do nước tràn vào quá nhanh, ba người trên ghe không xử lý kịp khiến chiếc ghe chìm hẳn xuống kênh.
Cả ba người nhanh chóng nhảy xuống sông để bơi vào bờ.
Và lực lượng chức năng đã có mặt điều tiết giao thông đường thủy, xử lý hiện trường.
Còn tại Đồng Nai, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe tải và 4 xe ô tô vừa xảy ra trên quốc lộ 51 khiến các phương tiện hư hỏng nghiêm trọng.
Đến 14 giờ chiều qua, giao thông trên quốc lộ 51 đoạn khu vực chợ Tân Mai 2, xã Phước Tân đã được thông thoáng.
Trước đó vào lúc 11 giờ cùng ngày, trước cổng vào chợ Tân Mai 2 đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe tải và 4 xe ô tô.
Tại hiện trường, ô tô du lịch bị hư hỏng nặng nhất, phần đầu và đuôi xe bị bẹp súng hoàn toàn.
Vụ tai nạn khiến một người trên xe ô tô bị gãy tay.
Một đoạn clip ghi lại cảnh một chiếc xe ô tô cố tình.
Chạy ngược chiều trên cao tốc đã khiến cho nhiều người dân bức xúc.
Vụ việc xảy ra vào rạng sáng ngày 15 tháng 5 trên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng, đoạn gần nút giao quốc lộ 10 thuộc địa phận huyện An Lão, Hải Phòng.
Sau khi đoạn clip được chia sẻ, cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc trước hành động của tài xế.
Nhiều người cho rằng đây là hành vi vô cùng nguy hiểm, có thể gây ra tai nạn thảm khốc khi các phương tiện đang di chuyển với tốc độ cao.
Một số người còn cho rằng với hành vi nêu trên, tài xế phải bị tước bằng lái xe vĩnh viễn. Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến dự thảo lần 2.
49 quy định về xây dựng, tổ chức và hoạt động của trạm thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ. Tại dự thảo lần này, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất bỏ quy định hai trạm phải cách xa nhau tối thiểu 70 km. Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc bỏ quy định về khoảng cách trạm thu giá 70 km là để tiếp thu ý kiến của các bộ, ngành địa phương và các hiệp hội vận tải.
Dự thảo sửa đổi thông tư 49 sẽ được lấy ý kiến đóng góp trong thời gian một tháng, từ mùng 8 tháng 5 đến mùng 8 tháng 6.
Sau khi tiếp thu ý kiến từ các ban ngành địa phương, Bộ Giao thông Vận tải hoàn thiện và ban hành. Với của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình.
Chúc quý vị một ngày làm việc có nhiều niềm vui và luôn thành công trong mọi sự lựa chọn.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai trên antv
cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi